Ngày tránh thai thế giới 26 tháng 9 có ý nghĩa như một chiến dịch toàn cầu.
Khơi dậy trách nhiệm của giới trẻ trong việc quan hệ tình dục an toàn và chủ động tránh thai.
Đồng thời khuyến khích tất cả mọi người đều có thể chủ động hành vi mang thai.
Vì những lợi ích của chính mình và cộng đồng.
Để hưởng ứng ngày này, sáng 23 tháng 9 tại Hà Nội.
Hội thảo hưởng ứng ngày tránh thai thế giới với chủ đề.
Chủ động tránh thai, trách nhiệm không của riêng ai đã được tổ chức.
Hội thảo thu hút sự tham dự của gần 500 đại biểu đại diện cho các bộ ban ngành.
Và các cơ quan đơn vị có tham gia vào công tác dân số kế hoạch hóa gia đình trên khắp cả nước.
Tại đây, các báo cáo thể hiện kết quả đạt được của chương trình truyền thông xã hội.
Cho kế hoạch dài hạn 3 năm với chủ đề là "Phụ nữ tôi chọn sống chủ động".
Do Tổng cục Dân số, Kế hoạch hóa gia đình và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam thực hiện cũng đã được trình bày.
Bên cạnh đó, cũng trong khuôn khổ của sự kiện.
Còn có triển lãm ảnh thể hiện quá trình 3 năm thực hiện chương trình truyền thông, kế hoạch hóa gia đình.
Vì sức khỏe cộng đồng của những cán bộ làm công tác dân số kế hoạch hóa gia đình.